Tại Sóc Trăng, những năm gần đây, cây bưởi đã mang lại thu nhập bền vững cho nhiều nhà vườn.
Vào những ngày cận Tết Nguyên đán năm nay, bưởi trúng mùa, được giá, nông dân phấn khởi vì thu nhập tăng cao.
Giá bưởi da xanh đang được bán tại vườn với mức khoảng 40 đồng một kg.
Còn bưởi Năm Roi có giá 20.000 đồng một kg, cao hơn cận Tết năm vừa rồi 5.000 đồng đến 10.000 đồng một kg.
Càng về cận Tết, giá bưởi càng có chiều hướng tăng.
Nên các nhà làm vườn đang hy vọng nhiều vào mùa bưởi đón Tết năm nay.
Một số vườn bưởi đang bước vào giai đoạn thu hoạch.
Nhưng bà con nông dân vẫn neo lại để giành bán cho thị trường Tết.
Hộ ông Lê Thành Phương ở thị trấn Cù Lao Dung, huyện Cù Lao Dung trồng xen canh 15 công bưởi.
Được chừng 230 gốc, năm nay dự kiến ông Phương thu được khoảng 5 tấn trái.
Ít sâu bệnh, chi phí đầu tư thấp, giá bưởi tăng cao nên gia đình ông thu về khoảng 200 triệu đồng.
Hiện nay, ông chỉ bán hơn 1 tấn.
Phần lớn số bưởi còn lại, ông để dành bán dịp Tết Nguyên đán. Năm nay so với năm rồi là năm nay năng suất tăng hơn. Cộng với một cái chuyện nữa là cái điều kiện cái thời tiết thuận lợi á, nên năm nay là bưởi nó không có bị sâu bệnh. Theo dự đoán thôi thì thường thường năm nào cũng vậy, gần.
Tết là giá nó sẽ nhích nhích lên mà không biết nó nhích lên cỡ cỡ mức nào, chứ hồi năm rồi cái vụ Tết hồi năm rồi là bình thường là nó 30 ngàn, Tết là nó lên 60. Thì cái thời điểm năm rồi, còn năm nay thì cũng chưa biết sao.
Nhưng mà với cái tình hình giá như vậy thì so với năm rồi thì lúc bình thường giá nó cũng đã cao hơn.
Bưởi chỉ trồng được ở những vùng đất phù hợp, diện tích trồng bưởi qua các năm có tăng nhưng không đáng kể.
Do bưởi hút hàng vào dịp Tết nên nhiều thương lái từ các tỉnh thành lân cận.
đã đổ về hai huyện Kế Sách, Cù Lao Dung để thu mua bưởi.
Năm nào thì nếu Tết thì mua đồ bưởi, đồ chưng á.
Tết thì dưa thì nó cũng tăng.
Mà như hôm nay làm ít năm rồi, có mình bưởi năm nay cũng mới tháng này trở lên thì ngon nè.
Tăng năm nào bưởi cũng tăng giá chứ.
Rồi xài thì bình quân nè, năm nào nó cũng chung chung đó.
Nếu mà ít thì nó giá cao mà nhiều thì nó sụt giá.
Nhu cầu của người tiêu dùng tăng cao vào dịp Tết.
Tuy nhiên, tại các vườn hiện nay, số lượng bưởi chín rộ khá nhiều.
Khả năng bưởi không đủ cung cấp cho thị trường những ngày cận Tết.